Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Nho Thanh, 75 tuổi.
Trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Nguyễn Trung Tá, 59 tuổi, cùng với chú cùng thị trấn.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 5 tại nhà Thanh có tổ chức ăn nhậu.
Trong bàn nhậu có Thanh, nạn nhân và ông Phạm Ngọc Thưởng, 59 tuổi.
Nhậu được một lúc ông Thưởng đi về trước, còn Thanh và ông Tá nhậu đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày và ông Tá đi về.
Lúc này, Thanh tìm điện thoại di động của mình nhưng không thấy nên nghi ngờ ông Tá lấy trộm.
Bực tức, Thanh xuống nhà bếp lấy một con dao rồi điều khiển xe máy đến nhà ông Tá.
Tại đây, Thanh cầm con dao lao đến đâm liên tiếp 10 nhát vào người ông Tá.
Nạn nhân được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 5, Thanh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Tấn Dũng, trú tại thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, các trinh sát ma túy công an thành phố Quy Nhơn đã phát hiện và bắt quả tang Dũng.
Đang điều khiển xe taxi mang ma túy đi giao cho các con nghiện.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 7 gói ma túy đá và 15 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của.
Dũng thu giữ thêm 5 gói ma túy và 85 viên thuốc lắc cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tổng khối lượng ma túy bị thu giữ là gần 115 gram.
Với hành vi cướp giật tài sản, Nguyễn Minh Hiền trú tại phường Bầu Sen, thành phố Long Khánh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cụ thể vào ngày 23 tháng 4, Hiền điều khiển xe mô tô đi từ phía sau.
Vượt lên ép sát giật sợi dây chuyền đang đeo trên cổ của bà Lý Vinh Phương rồi chạy trốn.
Ngay sau đó, công an thành phố Long Khánh vào cuộc điều tra truy xét và vận động Hiền ra đầu thú.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2023, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an đã trao đổi với báo chí liên quan tới vụ án ông Lê Thanh Thản.
Chủ tịch tập đoàn Mường Thanh có hành vi lừa dối khách hàng.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin về việc điều tra liên quan đến tập đoàn Mường Thanh.
Theo đó, ngày 5 tháng 7 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Và khởi tố bị can đối với ông Lê Thanh Thản về tội lừa dối khách hàng.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra không áp dụng biện pháp ngăn chặn và vẫn cho tại ngoại đối với ông Lê Thanh Thản.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Tính chất phức tạp của vụ án là 5 lần điều tra bổ sung nên kéo dài từ năm 2019 đến nay.
Đến ngày 14 tháng 4 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã ban hành cáo trạng đối với 7 bị can trên.
Và Tòa án Nhân dân tp Hà Nội dự kiến xét xử trong tháng 6 năm 2020.
Cũng tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo đều được Bộ Công an tiến hành điều tra rất khẩn trương.
Và cơ bản hoàn thành tiến độ được giao. Riêng đối với vụ án Việt Á, Bộ Công an dự kiến có kết luận điều tra trong.
Tuy nhiên, do tính chất phức tạp của vụ án, có quá nhiều vụ án đang tiến hành đồng thời.
Nên Bộ Công an đã đề xuất xin gia hạn điều tra và phấn đấu có kết luận điều tra trong quý 2 năm 2024.
Viện Kiểm sát Nhân dân của tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Ông Dương Việt Hồng là giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
S tại thành phố Biên Hòa, 6002 S tại thành phố Long Khánh và 6003 S tại huyện Định Quán.
Do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai quản lý.
Trong đó, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa là trung tâm lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Quá trình điều tra quản lý trung tâm đăng kiểm.
Ông Hồng có hành vi nhận hối lộ.
Việc khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Dương Việt Hồng.
Để tiếp tục mở rộng điều tra các sai phạm liên quan xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thời gian vừa qua.
Hiện cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục điều tra đối với một số cán bộ.
Liên quan đến Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai do ông Dương Việt Hồng làm giám đốc.
Trước đó vào tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 23 bị can.
Là lãnh đạo nhân viên tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D.
Và trung tâm đăng kiểm 6004D tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về các hành vi đưa và nhận hối lộ.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Thanh Tú, 28 tuổi.
Trú tại xã Lộc Ninh, huyện Dương Minh Châu về hành vi cố ý gây thương tích.
Sự việc xảy ra vào ngày hai tháng 5.
Năm 2023, tại ấp 2 xã Bầu Đồn, huyện Gò Dầu, Tú đến nhà cha vợ của mình để ăn đám giỗ.
Trong lúc nhậu giữa Tú và anh Trần Quốc Triều, trú tại xã Bào Đồn xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc giằng co, Tú đã dùng dao đâm khiến cho anh Triều bị thương nặng và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Tú đã đến công an xã Bầu Đồn đầu thú.
Cũng đối với hành vi cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Phương Thảo.
Sinh năm 2004, chú thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Hồ sơ của cơ quan điều tra, một em học sinh lớp 8 ở xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình có mâu thuẫn với nhóm của Vũ Phương Thảo.
Đến khoảng cuối tháng 12 năm 2022, nhóm của Thảo đã hẹn nạn nhân ra đoạn đường vắng để đánh.
Tiếp đó đến ngày 31 tháng 1 và ngày 23 tháng 2, nhóm người của Thảo tiếp tục đánh nạn nhân gây thương tích.
Sau đó nạn nhân được người nhà đưa đi điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Thảo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau gần 3 tháng rèn luyện, các chiến sĩ mới ở Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thích nghi với môi trường quân ngũ.
Quá trình huấn luyện đã giúp cho các tân binh có bản lĩnh chính trị vững vàng, đảm bảo sức khỏe.
Được trang bị những kiến thức cơ bản về điều lệnh, quân sự võ thuật và nghiệp vụ công an nhân dân, sẵn sàng nhận nhiệm vụ ở các đơn vị mới.
Một buổi huấn luyện tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Giữa cái nắng gay gắt của tháng 5, hơn 500 chiến sĩ mới vẫn hăng say tập luyện.
Những động tác võ thuật dứt khoát mạnh mẽ, điều lệnh nghiêm túc, rèn luyện thể lực bền bỉ, cường độ cao.
Những giọt mồ hôi rơi trên thao trường đã giúp những tân binh trở nên.
Rắn rỏi, trưởng thành hơn rất nhiều so với những ngày đầu nhập ngũ.
Để có cơ hội trở thành người chiến sĩ Công an Nhân dân, góp phần vào công cuộc xây dựng lực lượng Công an Nhân dân chính quy.
Tinh nhuệ từng bước hiện đại, bản thân em cũng như các chiến sĩ mới luôn xác định rõ mục tiêu phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn.
Quyết tâm hoàn thành tốt chương trình huấn luyện, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, đáp ứng đủ yêu cầu nhiệm vụ của lực lượng Công an nhân dân.
Có những lúc thì huấn luyện rất khắc nghiệt, nhưng có sự quan tâm của các anh cán bộ thì em cũng có cố gắng hơn để vượt qua những lúc khó khăn, thử thách đó.
Trong thời gian huấn luyện, các tân binh được học tập những nội dung về chính trị, pháp luật, quân sự, võ thuật, nghiệp vụ.
Kỹ năng chiến đấu, sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ để phục vụ công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Những bài học đòi hỏi thể lực cường độ cao, rèn luyện bền bỉ trong mọi hoàn cảnh.
Đã giúp các chiến sĩ không chỉ được nâng cao về sức khỏe mà còn được bồi đắp phẩm chất đạo đức, ý thức kỷ luật và tinh thần mưu trí dũng cảm.
Hình thành và xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Qua buổi hội thao đánh giá chất lượng các cái nội dung điều lệnh quân sự võ thuật rồi các cái kỹ chiến thuật chiến đấu của cảnh sát cơ động.
Thì có thể khẳng định rằng đến cái thời điểm này, các chiến sĩ đã nắm bắt được những nội dung cơ bản.
Về chính trị, pháp luật rồi nghiệp vụ của ngành, thực hành thuần thục các động tác về điều lệnh quân sự, võ thuật, sẵn sàng phục vụ công tác chiến đấu tại đơn vị mới.
Bản thân em thấy em đã sẵn sàng và thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao và không ngại khó ngại khổ để thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Ba tháng quân trường là quãng thời gian vất vả nhưng sẽ là hành trang để những chiến sĩ thêm tự tin.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ khi được điều động về các đơn vị.
Tiếp tục cống hiến sức trẻ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong suốt thời gian tại ngũ.
Thưa quý vị, Nghị định số 10 của Chính phủ với quy định về việc cấp giấy chứng nhận cho các căn hộ du lịch nghỉ dưỡng.
Biệt thự du lịch nghỉ dưỡng như là Condotel hay Officetel đang được xem là một tín hiệu tích cực đối với các doanh nghiệp cũng như là các nhà đầu tư bất động sản.
Vâng, và quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5 tới đây.
Đây là văn bản được xem là gỡ nút thắt lớn nhất để loại bỏ.
Những khó khăn về thủ tục pháp lý cho các công trình xây dựng, sử dụng và mục đích lưu trú du lịch.
Nhiều ý kiến chuyên gia cho biết, với hành lang pháp lý rõ ràng, không chỉ góp phần làm tan tảng băng đối với loại hình căn hộ khách sạn du lịch.
Mà còn tạo ra cú hích lớn, thu hút dòng tiền quay trở lại vào thị trường bất động sản hiện nay.
Thống kê từ Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm cho biết, đến cuối năm 2022, chỉ riêng căn hộ du lịch nghỉ dưỡng Condotel, cả nước có khoảng 83.000 căn chờ sổ hồng. Cái tính pháp lý của cái loại hình condotel á, thì trong thời gian trước á, là vẫn là.

Hình này thì cái luật sửa đổi đất đai như vậy thì nó sẽ giúp là nó khơi thông được cái tâm lý của nhà đầu tư khi mà họ muốn sở hữu những cái loại hình nghỉ dưỡng như vậy.
Để Condotel, Officetel và những công trình nghỉ dưỡng khác được cấp giấy chứng nhận phải có các điều kiện.
Đó là công trình này phải đáp ứng đủ điều kiện theo quy định của pháp luật về đất đai, xây dựng, kinh doanh bất động sản.
Sau khi hoàn thành công trình, chủ đầu tư sẽ phải có trách nhiệm gửi Sở Tài nguyên Môi trường.
Các giấy tờ liên quan như quyền sử dụng đất, nghĩa vụ tài chính. Thời hạn sở hữu của căn hộ Condotel cũng sẽ phụ thuộc vào mục đích sử dụng đất.
Theo quy định hiện hành, thời gian sở hữu không vượt quá 50 năm.
Riêng với dự án có vốn đầu tư lớn nhưng thu hồi vốn chậm, thuộc địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, thời hạn cho thuê đất không quá 75.
Năm. Hàng trăm nghìn căn hộ du lịch nghỉ dưỡng ở khắp cả nước đang trong tình trạng nhà đầu tư không còn mặn mà. Vì vậy, nhiều chuyên gia hy vọng.
Có cú hích lớn cho thị trường khi mà Nghị định số 10 chính thức có hiệu lực bắt đầu từ ngày 20 tháng 5.
Và điều này sẽ có những tác động tích cực tới thị trường bất động sản nghỉ dưỡng và bất động sản nói chung.
Vậy cụ thể là chính sách mới này sẽ gỡ vướng cho những vấn đề gì?
Trong vấn đề chính sách ngày hôm nay, ông Nguyễn Chí Thanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam sẽ có những chia sẻ về nội dung này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn.
ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình công an nhân dân
Vâng, Nghị định số 10 của Chính phủ là văn bản đầu tiên đánh trực diện vào nút thắt lớn nhất để gỡ khó về thủ tục pháp lý cho các công trình xây dựng sử dụng vào mục đích lưu trú du lịch.
Vậy theo ông, điều này sẽ tạo ra được những cú hích như thế nào đối với thị trường bất động sản hiện nay ạ?
Qua cái thời gian Covid vừa rồi và cũng như cái việc biến động về thị trường bất động sản thời gian vừa qua.
Thì cái việc mà bất động sản du lịch thời gian qua nó không nó bị mất cái tính thanh khoản.
Thì tôi nghĩ rằng với cái nghị định 10 này nó sẽ tạo ra một luồng gió mới rất là tốt.
Giúp cho cái việc mà cái tiềm năng du lịch biển cũng như các cái bất động sản du lịch của chúng ta như căn hộ, khách sạn.
Ở các cái khu vực gọi là khu vực du lịch biển, nó sẽ gọi là được nhiều người quan tâm và tiếp tục đầu tư và sẽ thu hút khách du lịch đến đó.
Vì thực ra không có những căn hộ như vậy thì chúng ta sẽ không có các cái cơ sở để lưu trú, thu hút khách đến tham quan du lịch những cái vùng biển đẹp của Việt Nam.
Và như vậy nó sẽ là không tạo ra động lực phát triển kinh tế.
Thì cái việc đó là cái đóng góp của bất động sản du lịch biển rất là quan trọng.
Vâng, thưa ông, Nghị định số 10 của Chính phủ được coi là chìa khóa quan trọng để các condotel và officetel phát triển.
Vậy thì với việc cấp sổ hồng cho các loại hình bất động sản này thì theo ông những vướng mắc gì sẽ được giải quyết ạ?
Tại sao trước đây những người mua những cái sản phẩm bất động sản này, người ta được quảng cáo rằng là người ta sẽ được cấp giấy gọi là chứng nhận.
Gọi là có thể nhiều khi còn bị quảng cáo quá.
Lên là giống như cái với bất động sản ở.
Nhưng thực ra khi với cả cái việc mà cấp giấy chứng nhận này thì chúng ta sẽ phân loại được rõ ràng là gì?
Người ta vẫn được cấp giấy chứng nhận, nhưng cái giấy chứng nhận của ta với loại hình thương mại dịch vụ thì chỉ có thời hạn.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc này rất là văn minh và rõ ràng để giúp cho những nhà đầu tư người ta hiểu cái sản phẩm người ta đầu tư hay người ta sở hữu đấy nó là loại hình gì.
Và cái thời hạn sử dụng ra làm sao.
Vì tôi nghĩ là cái việc mà công trình nào cũng đều có thời hạn cả.
Cái việc mà cấp cái giấy chứng nhận có thời hạn cho gọi là căn hộ khách sạn hoặc căn hộ văn phòng thì đều tôi nghĩ thế cũng là tốt.
Nó cũng giống như các nước phát triển trên thế giới.
Và nó giúp cho cái việc là có cái niềm tin và với cả cái loại hình bất động sản này.
Vâng, với việc cấp sổ hồng đối với các condotel và officetel là cần thiết.
Nhưng mà tuy nhiên thì để loại hình bất động sản này hồi sinh thì theo ông cần phải bổ sung thêm những cơ chế chính sách về phương thức quản lý các bất động sản này ra sao?
Và nhằm tạo được sự đồng bộ cũng như là nhất quán về pháp lý.
Không biến loại hình condotel thành những sản phẩm phục vụ mục đích đầu cơ ạ? Cái này nó cũng không phải là mới gì cả, thực ra là quy định của luật pháp chúng ta hiện nay vẫn cho phép. Nhưng hiện nay chúng ta đã đưa ra cái việc cấp cái giấy chứng nhận cho khách hàng hay cho những người mua thì chúng ta cũng cần phải tiến đến cái quy định về cơ chế quản lý hoạt động của các loại mô hình này, cơ chế về quản lý loại hình căn hộ khách sạn, cơ chế về quản lý loại hình căn hộ văn phòng. Những cái thứ đó nếu không có, giống như quy định quản lý nhà chung cư hiện nay chúng ta có.
Đang phải sửa liên tục để làm sao mà đảm bảo là cái sự ổn định hoạt động của các tòa nhà chung cư.
Còn nếu như chúng ta không có các quy định cụ thể thì hiện nay các chủ đầu tư và khách hàng cùng đều sẽ gặp khó.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức hữu ích vừa rồi của ông.
Bộ Tài chính khẳng định đã bố trí đủ nguồn lực với hơn 59.000 tỷ đồng cho việc tăng lương cơ sở lên mức là 1,8 triệu đồng bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Chi tiết sẽ có trong nội dung.